Thực hiện theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về cổ phần hóa doanh nghiệp thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Phát điện 3 đã giới thiệu cơ hội đầu tư vào cổ phần EVN Genco 3.
Hiện các nhà máy điện thuộc Tổng công ty Phát điện 3 có công suất lắp đặt hơn 6.543 MW.
Tương đương 16% tổng công suất lắp đặt của hệ thống điện quốc gia.
Năm 2018, ngoài nhiệm vụ sản xuất điện năng, Tổng công ty Phát điện 3 dự kiến sẽ khởi công hai dự án điện mặt trời.
Đồng thời triển khai các thủ tục đầu tư dự án Trung tâm Điện lực Long Sơn sử dụng khí đốt hóa lỏng tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chính vì vậy, đây được dự báo sẽ là cơ hội cho các nhà đầu tư khi sở hữu cổ phần của đơn vị.
Tại thời điểm cổ phần hóa được xác định giá trị doanh nghiệp là 92.941 tỷ đồng, giá trị vốn nhà nước 26.108 tỷ đồng.
Vốn điều lệ của EVN Genco 3 là 20.809 tỷ đồng.
Đã có 4 nhà đầu tư chiến lược đến từ nước ngoài đăng ký mua hết 36% cổ phần, tương đương 749 triệu cổ phần dành cho cổ đông chiến lược.
Trong lần đầu bán cổ phần ra công chúng vào ngày 9 tháng 2, EVN sẽ tổ chức đấu giá công khai hơn 267 triệu cổ phần.
Tương đương 12,8355% vốn điều lệ, với giá khởi điểm là 24.